Liên quan đến vụ án cô gái bị bạn trai đánh tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai vừa khởi tố vụ án hình sự và tiến hành thực nghiệm hiện trường.
Để làm rõ tố cáo Phạm Văn Tùng đánh tử vong bạn gái.
Tại cơ quan công an, Tùng khai nhận hành vi tát và đẩy bạn gái khiến nạn nhân ngã, chấn thương sọ não, tử vong.
Kết quả điều tra xác định tối 15 tháng 3, Tùng đón bạn gái về nhà riêng, sau đó cả hai đi ăn, nghi phạm có uống rượu.
Sáng ngày hôm sau, hai người mâu thuẫn, Tùng đã chửi bới tát bạn gái rồi đẩy ngã nạn nhân từ trên giường xuống nền nhà.
Chiều hôm sau, nạn nhân bị sốt và được đưa đi cấp cứu.
Bác sĩ chẩn đoán nạn nhân bị chấn thương sọ não kín, đến ngày 27 tháng 3 thì tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai đang tiếp tục lấy lời khai đối tượng để mở rộng điều tra.